Ngày 4 tháng 9, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Tiền Giang cho biết vừa bắt giữ nhóm quái xế.
Từ các tỉnh Tiền Giang, Long An, tp Hcm tụ tập tổ chức đua kéo xe trái phép trên quốc lộ 50.
Rạng sáng ngày 4 tháng 9, hàng trăm quái xế từ các tỉnh Long An, Tiền Giang và thành phố Hồ Chí Minh.
Lập nhóm kín trên mạng xã hội hẹn nhau đua xe.
Đến 3 giờ 30 phút cùng ngày, khoảng 50 người đã chặn quốc lộ 50.
Và tổ chức đua xe đoạn từ xã Bình Đông, thị xã Gò Công về cầu Mỹ Lợi.
Nhờ công tác nắm bắt thông tin, lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát hình sự, cảnh sát cơ động.
Và công an thị xã Gò Công, tỉnh Tiền Giang đã tổ chức mật phục trước đó.
Ngay khi các đối tượng thực hiện hành vi phạm pháp, lực lượng đã lập tức khống chế.
Bắt giữ được 21 người từ 16 đến 23 tuổi cùng 32 xe máy các loại.
Trong đó nhiều xe máy đã thay đổi kết cấu.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra làm rõ xử lý các đối tượng phương tiện theo quy định.